Thưa quý vị, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt quả tang vụ vận chuyển mua bán trái phép ma túy tổng hợp.
Với số lượng gần 21 kg do các đối tượng Phạm Thành Lực chú quận 8, Trần Huệ Minh chú quận Bình Tân và Nguyễn Quốc Tuấn chú quận 1 thực hiện.
Trước đó vào lúc 12 h ngày 22 tháng 11, Công an quận Bình Tân phát hiện Phạm Thành Lực, chú quận 8.
Điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra, thu giữ trong áo khoác của Lực một bịch methamphetamine có khối lượng gần 200 gram.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Lực, công an thu giữ gần 600 gam ma túy các loại.
Lục khai nhận nguồn gốc số ma túy trên là do Trần Huệ Minh, chú quận Bình Tân đưa đi để bán lại cho khách.
Mở rộng điều tra, cùng ngày, lực lượng công an tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Quốc Tuấn.
Tại xã Hóc Môn thu giữ gần 20 kg ma túy loại methamphetamine.
Qua làm việc, Tuấn khai số ma túy trên là do Minh và Lực giao cho Tuấn.
Đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn này hiện đang được công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục mở rộng điều tra.
Hai thanh niên ngồi trong quán uống cà phê thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau, trong lúc rượt đuổi một người bị đâm tử vong.
Bước đầu xác định nguyên nhân dẫn đến vụ việc trên là do nợ nần cá độ bóng đá.
Vụ án mạng xảy ra tại khu vực đường số 5, khu phố 2, phường Linh Xuân, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 14 giờ cùng ngày, nam thanh niên sinh năm 1995, quê ở Bình Thuận, làm nghề sơn nước, ngồi uống cà phê trong quán thì xảy ra mâu thuẫn với một thanh niên ngồi cùng.
Cả hai giật đánh nhau, một người bị đâm tử vong.
Sau khi gây án, nam thanh niên trên đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Công an tp Thủ Đức đã phong tỏa hiện trường, trích xuất camera, lấy lời khai nhân chứng để làm rõ.
Bước đầu vụ án mạng được xác định từ nguyên nhân mâu thuẫn nợ nần cá độ bóng đá giữa hai nam thanh niên.
Hiện công an tp Thủ Đức phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh tổ chức truy xét đối tượng gây án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Chí Thông, sinh năm 1998, trú ở An Giang, để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra, tối ngày 5 tháng 12 vừa qua, tại địa bàn xã An Viễn, huyện Trảng Bom, đối tượng Nguyễn Chí Thông đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người.

Đánh gây thương tích phải nhập viện.
Chủ tịch Ubnd quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng cho biết lực lượng chức năng đang xác minh làm rõ vụ việc.
Trước đó vào ngày 9 tháng 12, câu lạc bộ Gôn Bách Khoa Đà Nẵng đã viết thư tố cáo kêu gọi tẩy chay một người chơi gôn.
Vì đã có hành vi dùng gậy gôn đánh người.
Theo thư tố cáo, vào ngày 6 tháng 12, một nhóm 4 người, trong đó có một người đàn ông đã chơi trên sân BRG của Đà Nẵng.
Trong quá trình chơi, do bất đồng với một nữ nhân viên sân gôn, người đàn ông đã dùng gậy gôn đập vào người nhân viên này.
Hậu quả cây gậy bị gãy làm đôi, nữ nhân viên bất tỉnh nhân sự ngay tại chỗ, được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Đà Nẵng.
Theo đơn thư thì người đàn ông này là chủ tịch hội đồng quản trị của một tập đoàn tại tỉnh Quảng Nam, là thành viên hội đồng nhân dân của tỉnh Quảng Nam.
Liên quan đến vụ việc trên thì chiều ngày 12 tháng 12, phía gia đình nữ nhân viên cho biết hiện sức khỏe của chị đã bình phục.
Người hành hung cũng đã đến công ty nơi chị làm việc để gửi đơn xin lỗi.
Và dự kiến vào hôm nay là ngày 13 tháng 12, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam sẽ tổ chức họp báo xung quanh vụ việc một đại biểu Hội đồng Nhân dân của tỉnh này đánh nữ nhân viên sân gôn tại thành phố Đà Nẵng gây xôn xao dư luận.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, Công an thành phố Bắc Ninh của tỉnh Bắc Ninh đang điều tra vụ tai nạn giao thông giữa hai ô tô và nghi vấn tài xế lái ô tô gây tai nạn là một người khuyết tật.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền clip liên quan đến vụ va chạm giao thông giữa hai ô tô xảy ra tại thành phố Bắc Ninh vào sáng ngày 12 tháng 12.
Mặc dù vụ va chạm không gây thiệt hại lớn về tài sản và người, song lại thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng vì người điều khiển ô tô là một người khuyết tật.
Được biết người đàn ông cụt chân lái xe ô tô 68 tuổi trú tại thành phố Bắc Ninh. Hiện đội cảnh sát giao thông công an thành phố Bắc Ninh đang trích xuất camera để làm rõ người cầm lái và xử lý theo quy định.
Hiện nay Tây Nguyên đang bước vào cao điểm nắng nóng hanh khô tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Trên địa bàn tỉnh Gia Lai, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đang tích cực tuyên truyền và kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy tại các công ty, doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh nhằm phát hiện xử phạt nghiêm những trường hợp vi phạm. Qua kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy xưởng chế biến gỗ của công ty này, đoàn kiểm tra xác định công ty chấp hành nghiêm túc công tác phòng cháy chữa cháy. Được biết, mỗi ngày công ty sản

trên địa bàn tỉnh gia lai lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và kiểm tra công tác phòng cháy doanh nghiệp cơ sở sản xuất kinh doanh nhằm phát hiện xử phạt nghiêm những trường hợp vi phạm
Trong quá trình hoạt động thì có vụ cháy từ băng tải từ lò sấy qua khu F, là tức là các trong quá trình đó khoảng từ 10 rưỡi, 11 giờ đêm thì các anh em hoạt động phát hiện đám cháy.
Trong thời điểm này thì chúng tôi cũng đã tăng cường công tác kiểm tra chung toàn bộ các cơ sở, trong đó cũng tập trung vào các cơ sở trọng điểm có tính chất nguy hiểm cháy nổ trong quá trình hoạt động sản xuất kinh doanh.
Ví dụ như các cơ sở gia công chế biến gỗ, các kho chứa hàng nông sản.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh khác.
Mục đích ở đây là để nâng cao vai trò trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở, của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Và cái thứ hai nữa là để tuyên truyền và giúp hướng dẫn cho cơ sở chủ động trong công tác phòng cháy cháy.
Cùng với công tác kiểm tra, nhắc nhở, đẩy mạnh tuyên truyền của lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ và công an các cấp.
Thì người đứng đầu công ty, doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh cần chủ động trang bị phương tiện.
Nêu cao ý thức chấp hành pháp luật về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chủ động phối hợp thực tập các phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ nhằm ứng phó hiệu quả khi có cháy nổ, hạn chế thiệt hại về người và tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 7 bị can.
Trong đó có Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Theo hồ sơ, dự án thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2 nằm trên ba lô đất số 18, 19 và 20 thuộc quỹ đất hai bên đường 706B.
Nay là đường Võ Nguyên Giáp, Nguyễn Thông, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Các lô đất trên được địa phương phê duyệt phương án đấu giá giao quyền sử dụng đất với giá khởi điểm là hơn 111 tỷ đồng. Đó là giá của năm 2000.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận cho rằng không có nhà đầu tư nào tham gia đấu giá các lô đất này.
Mặc dù đã nhiều lần đưa ra thông báo, kéo dài từ năm 2013 đến năm hai nghìn mười tám.
Năm 2017, Ubnd tỉnh Bình Thuận đã giao đất cho công ty cổ phần Tân Việt Phát không thông qua đấu giá.
Ba lô đất trên với giá 111 tỷ đồng bằng giá khởi điểm từ năm hai nghìn mười.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố đối với ông Phạm Thanh Tùng, 43 tuổi.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Việc khởi tố đối với ông Tùng nhằm phục vụ điều tra vụ án xảy ra tại công ty cổ phần Louis Holdings.
Công ty cổ phần Louis Capital, Công ty cổ phần Louis Land và Công ty cổ phần chứng khoán Chí Việt.
Trước đó, bị can Đỗ Thành Nhân, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holdings.
Đỗ Đức Nam, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt và đồng phạm trong việc thao túng thị trường chứng khoán.
Thu lợi hàng trăm tỷ đồng liên quan đến cổ phiếu của tập đoàn Louis Holdings.
Thuê xe tự lái rồi mang đi bán, đối tượng Vũ Thành Trung, 35 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Giữa tháng 7 năm 2020, Vũ Thành Trung đã ký hợp đồng thuê xe ô tô tự lái của anh Đặng Văn Quảng.
trú tại tỉnh Bình Dương với số tiền 25 triệu đồng một tháng.
Đến cuối tháng 9 năm 2020, anh Quảng gọi điện cho Trung yêu cầu trả xe thì Trung hứa hẹn nhiều lần nhưng không trả.
Nghi ngờ Trung lấy xe của mình đưa đi bán, anh Quảng đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Trung khai nhận sau khi thuê xe của anh Quảng đã bán chiếc xe này cho một người khác.
Với giá là 250 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Đoàn Thị Kim Thanh, 35 tuổi.
Trú tại quận Sơn Trà về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, vốn là hiệu trưởng của một trường mầm non trên địa bàn quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Nhưng Thanh lại làm ăn thua lỗ, mất khả năng trả nợ.
Thanh lên mạng đặt làm giả 7 giấy chứng nhận quyền sử dụng lô.
Đất đang thế chấp ngân hàng để lừa 7 người chiếm đoạt hơn 4 tỷ đồng.
Thủ đoạn của Thanh là nói dối các bị hại cần tiền sửa trường, nâng cấp cơ sở vật chất.
Lô đất trị giá tiền tỷ nhưng Thanh chỉ vay mỗi người vài trăm triệu đồng và hứa sẽ trả lãi.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Đoàn Thị Kim Thanh 18 năm tù về hai tội danh.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của.